Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là phía đông kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Từ vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc đến 21 độ Vĩ Bắc.
Với những diễn biến của áp thấp nhiệt đới như vậy thì toàn bộ tàu thuyền hoạt động.
Cho khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc của huyện đảo Hoàng Sa.
Đều cần hết sức lưu ý.
Trở lại với thông tin thời tiết trên đất liền, trong đêm nay rãnh mây rông sẽ yếu bớt.
Mưa rông được dự báo là vẫn còn nhưng chỉ xảy ra ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội thì ít có khả năng xuất hiện mưa.
Sao đến ngày mai, miền Bắc trời tạnh giáo, nắng sớm, nóng 36 ba mươi bảy độ tiếp tục xuất hiện.
Nhiều nơi ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, trong khi ở khu vực vùng núi.
Nhiệt độ ở ngưỡng cao trong khoảng từ 34 đến 35 độ, trời oi bức.
Với miền Trung, ngày mai sẽ tiếp tục xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao nhất.
Trong ngày ở suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Duy trì mức cao là 36 ba mươi tám độ.
Vùng núi phía Tây các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị.
Vẫn có những điểm nhiệt cao là trên 38 độ.
Sự xuất hiện của áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông sau có khả năng mạnh lên thành bão.
Khiến cho gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Dưới tác động của đới gió ẩm lại gia tăng về cường độ.
Ngày mai cả hai khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ, mưa sẽ xuất hiện trên diện rộng.
Thời gian mưa cũng xảy ra sớm vào khoảng đầu giờ chiều.
Còn về nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ, Nam Bộ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.